Còn tại tỉnh Vĩnh Phúc, từ tối ngày 22 tháng 5 cho đến sáng ngày 23 tháng 5.
Trên địa bàn tỉnh Vĩnh Phúc xảy ra mưa lớn trên diện rộng đã khiến cho nhiều địa phương bị ngập úng.
Tình trạng ngập cục bộ xảy ra đúng vào ngày đầu tuần khiến cho việc đi lại, kinh doanh mua bán của người dân.
Gặp nhiều khó khăn và gây thiệt hại về tài sản nhà cửa của các hộ dân.
Và trước tình hình trên, Công an tỉnh Vĩnh Phúc đã bố trí lực lượng điều tiết giao thông.
Đảm bảo cho người dân và phương tiện đi lại thông suốt an toàn.
Tại một số tuyến trên địa bàn thành phố Vĩnh Yên, đặc biệt là tuyến đường quốc lộ 2A.
Đi qua địa bàn phường Liên Bảo và phường Khai Quang xuất hiện nhiều điểm ngập nặng.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an Vĩnh Phúc đã lội nước phân luồng.
Điều tiết phương tiện để đảm bảo an toàn cho người tham gia giao thông.
Sau cơn mưa từ tối hôm qua đến sáng nay thì tất cả các điểm, một số điểm ở trong thành phố là ngập úng cục bộ.
Các phương tiện tham gia giao thông thì đi lại khó khăn.
Và lực lượng cảnh sát giao thông của chúng tôi đã phân bố ra nhiều các điểm ngập úng để giúp đỡ người dân.
Phân luồng người dân đi theo những tuyến đường mà không cục bộ để đảm bảo.
Giờ giấc đi làm cho kịp thời và giúp đỡ người dân những phương tiện mà bị chết máy giữa đường.
Chúng tôi phân luồng để đảm bảo giao thông để thông suốt.
Đến giờ này thì giao thông đi lại ổn định.
Hiện mưa lớn vẫn tiếp diễn ở huyện Tam Đảo.
Nước chảy xiết và dâng cao tại các hồ suối.
Một số đoạn đường bị sạt lở, nhiều nhà dân và gia súc gia cầm bị ngập trong nước.
Đặc biệt là tại xã Đại Đình, Hồ Sơn, Bồ Lý và thị trấn Hợp Châu.
Ngay sau khi nắm được tình hình, cán bộ chiến sĩ công an huyện Tam Đảo đã nhanh chóng tiếp cận kịp thời.
Để sơ tán người dân và di chuyển tài sản, đồ đạc, gia súc gia cầm đến nơi an toàn.
Tính đến thời điểm này, 100% cán bộ chiến sĩ công an huyện Tam Đảo có mặt ở tất cả các xã bị ngập nặng.
Phối hợp với chính quyền hỗ trợ người dân ở khu vực nguy cơ bị ảnh hưởng bởi sạt lở, ngập sâu di chuyển đến nơi an toàn.